Trong cùng một gia đình. Điều tra ban đầu xác định vào đêm 15 rạng sáng ngày 16 tháng 1, đối tượng Lương Văn Sáu tên gọi khác là Inh không ngủ và lấy quần áo đặt lên bếp rồi bật lửa đốt.
Mẹ ruột đối tượng là bà Vàng Thị Sương phát hiện và can ngăn thì bị đối tượng dùng dao đâm chém nhiều nhát dẫn đến tử vong tại chỗ.
Phát hiện sự việc, em trai đối tượng là Lường Văn Hậu lao vào can ngăn cũng bị đối tượng dùng dao đâm chém nhiều nhát, Hậu bỏ chạy ra khỏi nhà và kêu cứu.
Chưa dừng lại, Sáu sau đó tiếp tục cầm dao chạy ra cổng và đâm chém nhiều nhát vào người bố đẻ là Lường Văn Phơi, khiến ông Phơi tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Sáu quay vào nhà và dùng con dao khác tự cắt cổ mình.
Đến 1 giờ sáng, lực lượng công an huyện Than Uyên đã khống chế bắt giữ đối tượng và đưa đi cấp cứu, nhưng do vết thương quá nặng, đối tượng đã tử vong.
Nạn nhân Lường Văn Hậu may mắn được người dân cùng bản đưa đi cấp cứu, nhưng hiện nay tình trạng sức khỏe vẫn đang nguy kịch.
Theo người thân trong gia đình cho biết, trong vài ngày gần đây, đối tượng Sáu có nhiều biểu hiện thần kinh không ổn định, lời nói và sinh hoạt bất thường.
Công an huyện Vân Hồ chủ trì phối hợp với Công an huyện Mộc Châu, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Sơn La vừa phá thành công chuyên án bắt quả tang hai đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Các đối tượng bị bắt là Nguyễn Văn Dương, chú tại xã Phiêng Khoài, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Và Lê Văn Cường, chú huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ gồm 4 túi ma túy đá có trọng lượng gần 4 kg, hơn 100 triệu đồng và một xe ô tô.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đơn vị đã bắt quả tang nhóm đối tượng đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn tiền tại phường Trưng Nhị, thành phố Phúc Yên.
Vào tối ngày 16 tháng 1 tại nhà bà Nguyễn Thị Minh Nguyệt ở tổ 1 phường Trưng Nhị, Công an thành phố Phúc Yên phát hiện bắt quả tang 13 đối tượng đang có hành vi đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn tiền.
Tăng vật thu giữ gồm 17 xe máy, 2 xe ô tô, 11 điện thoại di động và gần 30 triệu đồng. Được biết sới bạc này do Nguyễn Văn Tuấn ở phường Trưng Nhị đứng ra tổ chức.
Điểm cuối năm khi mà hoạt động vui chơi lễ hội của người dân có chiều hướng gia tăng thì đây cũng là cơ hội, là đất sống của các đối tượng tổ chức đánh bạc.
Và để phục vụ đắc lực cho việc tổ chức đánh bạc cũng như là tổ chức đánh bạc bịp thì các thiết bị như thế này đã được cung cấp cho các đối tượng tổ chức đánh bạc.
Và với những thiết bị nhỏ gọn như thế này, vô cùng tinh vi như thế này thì những ván bài không còn mang tính chất may rủi mà đều nằm trong sự tầm kiểm soát của các đối tượng tổ chức đánh bạc bịp.
Đây là nhóm đối tượng chuyên cung cấp các thiết bị công cụ hỗ trợ cho hoạt động đánh bạc, vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm bắt giữ mới đây.
Cầm đầu nhóm đối tượng là Trần Văn Tuyên, sinh năm 1990, ở Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc, cùng ba đối tượng phụ trách quản lý trang Facebook Bịp Công nghệ cao và Thành Phát Casino.
Có địa chỉ giao hàng trực tiếp tại khu vực bến xe Mỹ Đình hoặc chở khách về nơi tạm trú để thực hiện giao dịch.
Tăng vật thu giữ gồm 280 bộ bài dấu số, 16 máy soi, 3 áo đổi bài cùng nhiều thiết bị khác phục vụ cho hoạt động tổ chức đánh bạc bịp.
Trong 2 giờ đồng hồ từ 22 đến 24 giờ ngày 16 tháng 1, lập chốt kiểm tra nồng độ cồn trên tuyến vành đai Phạm Văn Đồng, đội cảnh sát giao thông tuần tra dẫn đoàn đã tiến hành kiểm tra hơn 150 lượt phương tiện, lập biên bản xử lý hai trường hợp vi phạm đối với một tài xế lái ô tô và một xe mô tô.
Nếu cộng thêm hai đội cảnh sát giao thông Chợ Lớn và Hàng Xanh thì có 313 lượt kiểm tra, phát hiện 4 lái xe vi phạm.
Theo đại diện cảnh sát giao thông, số vụ vi phạm nồng độ cồn đã giảm sâu so với trước Nghị định 100 NDCP về xử phạt hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt có hiệu lực.
Tuy nhiên, còn vi phạm là còn cho thấy vẫn tồn tại một bộ phận nhỏ người dân chưa tự nâng cao ý thức.
Đã tính kêu xe taxi về rồi, nhưng mà tại vì quán nó không có giữ cái xe em được, quán nó không có cho em giữ xe lại.
Quán nó kêu là bây giờ mình đi về thì mình cố gắng mình chạy về thôi, tại vì em cũng nhà sát bên đây rồi.
Em chấp nhận giữ xe nhưng mà nếu em phạm lỗi thì em chịu thôi.
Tại buổi tổ chức kiểm tra tốc độ đối với người điều khiển phương tiện giao thông, trạm cảnh sát giao thông Tây Bắc thực hiện trên tuyến đường Xuyên Á đoạn qua địa bàn huyện Củ Chi cũng đã phát hiện lập biên bản xử lý.
Đối với một lái xe tải và hai lái xe máy, lỗi vi phạm do điều khiển xe tải chạy tốc độ 70 km trên giờ trên đoạn đường cho phép tối đa 60 km trên giờ.
Người vi phạm giao thông vượt quá tốc độ cho phép.